Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 73 đã khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương dự và chỉ đạo hội nghị.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự có các đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và thủ đô Hà Nội.
Năm 2017, lực lượng Công an Nhân dân đã thực hiện tốt hơn, hiệu quả hơn chức năng tham mưu cho Đảng, Nhà nước những vấn đề cơ bản.
Quan trọng về ổn định chính trị, phát triển kinh tế, văn hóa xã hội, bảo đảm an ninh quốc phòng, mở rộng đối ngoại, hợp tác quốc tế.
Chủ động đề xuất các chủ trương đối sách phù hợp để xử lý kịp thời, có hiệu quả các tình huống, nhất là các vấn đề nhạy cảm, không để bị động bất ngờ.
Đã tích cực chủ động nghiên cứu đề xuất ban hành các chỉ thị, chiến lược có ý nghĩa rất quan trọng trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trước mắt và lâu dài.
Lực lượng Công an Nhân dân đã huy động được sự phối hợp tham gia của cả hệ thống chính trị, các ngành các cấp, đặc biệt là với lực lượng quân đội nhân dân.
Sự đồng tình ủng hộ của nhân dân, bảo vệ tuyệt đối an toàn các sự kiện chính trị, văn hóa, đối ngoại của đất nước, nổi bật là đã đóng góp rất quan trọng vào thành công của năm APEC hai nghìn.
Thực hiện tốt vai trò nòng cốt trong bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, góp phần quan trọng giữ vững ổn định chính trị xã hội, xây dựng xã hội kỷ cương.
Tạo môi trường an ninh, an toàn, lành mạnh, phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Công tác phối hợp giữa lực lượng công an với các ban bộ ngành, mặt trận Tổ quốc và các địa phương.
Nhất là hiệp đồng chặt chẽ với lực lượng quân đội nhân dân trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng nền an ninh nhân dân, thế trận an ninh nhân dân và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc có nhiều đổi mới, đạt hiệu quả.
Tích cực chủ động phát huy thế mạnh trong công tác đối ngoại và hợp tác quốc tế, tăng cường lãnh đạo chỉ đạo, tạo nhiều chuyển biến tích cực trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chỉ rõ đạt được những kết quả trên là do nhiều nguyên nhân, nhưng nguyên nhân cơ bản là lực lượng công an đã quán triệt và thực hiện nghiêm túc sự lãnh đạo chỉ đạo tuyệt đối, trực tiếp, toàn diện của Bộ Chính trị, Ban Bí thư đối với lực lượng công an nhân dân, đổi mới mạnh mẽ công tác lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, tăng cường sự đoàn kết, nỗ lực phấn đấu của cán bộ chiến sĩ, nhanh nhạy phát hiện xử lý kịp thời những vấn đề mới phát sinh.
Vấn đề phức tạp nhạy cảm, những điểm nóng gây bức xúc xã hội, phối hợp chặt chẽ hiệu quả với các bộ ban ngành địa phương, tranh thủ được sự đồng tình ủng hộ tích cực của nhân dân.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt hoan nghênh, biểu dương và chúc mừng những thành tích đã đạt được trên các mặt công tác của Bộ Công an và lực lượng Công an Nhân dân trong năm qua.
Vui mừng với những kết quả thành tích đạt được, song Tổng Bí thư cũng đề nghị lực lượng Công an Nhân dân cần nghiêm túc kiểm điểm, làm rõ những khuyết điểm tồn tại.
Với tinh thần trách nhiệm cao, hội nghị cần thẳng thắn chỉ ra, làm rõ trách nhiệm, nguyên nhân để xảy ra và đề ra phương hướng biện pháp khắc phục.
Năm 2018 là năm thứ ba của nhiệm kỳ khóa 12, năm bản lề có ý nghĩa quyết định thắng lợi của việc thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Tổng Bí thư yêu cầu lực lượng Công an Nhân dân cần chú trọng.
Phải bảo đảm sự lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt của Đảng đối với lực lượng công an.
Cần nhận thức quán triệt đầy đủ, sâu sắc hơn nữa các quan điểm tư tưởng chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, nhất là phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội đã đề ra.
Trong các nghị quyết chỉ thị của Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Quốc hội, Chính phủ, thực hiện thật tốt các chiến lược chương trình quốc gia về đấu tranh phòng.
Chống tội phạm. Mọi hoạt động của lực lượng công an phải bám sát sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, của Nhà nước, phục vụ có hiệu quả các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, đối ngoại của đất nước.
Tổng Bí thư mong muốn công an phải là lực lượng nòng cốt, phối hợp với các ban bộ ngành đoàn thể, bảo đảm vững chắc an ninh quốc gia, tạo sự chuyển biến rõ nét về trật tự an toàn xã hội.
Bảo đảm an toàn cho cuộc sống của nhân dân, góp phần tích cực bảo vệ độc lập chủ quyền lãnh thổ, giữ vững ổn định chính trị, môi trường hòa bình, an ninh an toàn để đất nước phát triển nhanh và bền vững, nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Tiếp tục củng cố nền an ninh nhân dân, thế trận an ninh nhân dân gắn với nền quốc phòng toàn dân, thế trận quốc phòng toàn dân vững chắc, chủ động bảo đảm hậu cần kỹ thuật phục vụ hiệu quả các nhiệm vụ công tác.
Có chiến lược, định hướng, giải pháp cụ thể để chủ động nắm bắt xu hướng phát triển, thành tiệu cơ hội của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh cần tiếp tục được chăm lo, thực sự là chỗ dựa tin cậy của Đảng, nhà nước và nhân dân.
Kiên quyết đấu tranh phòng chống các biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa, nhũng nhiễu xa rời vô cảm trước nhân dân.
Tiếp tục chấn chỉnh siết chặt kỷ cương, kỷ luật, thực hiện nghiêm điều lệnh Công an nhân dân, xử lý nghiêm những cán bộ chiến sĩ vi phạm pháp luật, kỷ luật.
Tôi tin tưởng và tha thiết mong rằng với những nỗ lực và quyết tâm cao, với tinh thần dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm.
Với đội ngũ cán bộ trung thành, tận tụy. Có.
Bản lĩnh chính trị vững vàng, phẩm chất đạo đức trong sáng, có trình độ năng lực, lực lượng công an nhân dân.
Sẽ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, lập nhiều thành tích xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Mong các đồng chí luôn luôn ghi nhớ, khắc sâu vào tâm trí mình và thực hiện cho bằng được chân lý.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ, còn Đảng thì còn mình.
giánh dự lệnh công an nhân dân
Điều thiêng liêng cao quý nhất.